Tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh chưa cho phép các F0 được đi làm trực tiếp.
Đây là khẳng định của Sở Y tế Tp hcm căn cứ vào số ca nhiễm trong thời gian vừa qua.
Bên cạnh đó, với quyết định mới của Ủy ban Nhân dân thành phố về việc cho F1 đã tiêm đủ vaccine được đi làm.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng điều chỉnh cho phép học sinh và nhân viên, giáo viên.
Làm việc tại cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố là F1 đã tiêm chủng được đi học và đi làm trở lại.
Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm cho biết sáng nay, Sở đã ban hành văn bản 849.
Thực hiện văn bản 842 của Ủy ban Nhân dân thành phố về việc cho phép F1 đã tiêm chủng đủ liều.
Được đi làm đi học trở lại.
Các cơ sở giáo dục phối hợp với y tế địa phương để khoanh vùng trong phạm vi hẹp.
Xác định chính xác F1 tại trường học.
Đây là điều chỉnh mới nhất của ngành giáo dục nhằm đảm bảo quy định phòng chống dịch tại nhà trường.
Những người có tiếp xúc cơ thể trực tiếp về cơ thể, ví dụ là đụng chạm, ôm hôn.
Với F0 trong cái thời kỳ lây truyền.
Cái thứ hai là những người mà có đeo khẩu trang và giao tiếp trong vòng 2 mét với F0.
Và tối thiểu là trong thời gian 15 phút.
Thì tất nhiên cũng là trong thời kỳ lây truyền của F0.
Và trường hợp thứ ba là người không đeo khẩu trang và tiếp xúc trong vòng 2 mét.
Cái này thì không tính cái thời gian.
Tất cả các lĩnh vực.
Thì trong đó có.
Lĩnh vực học đường là về xác định học sinh là F1 thì vẫn vừa dựa vào.
Đối với trường hợp F đi làm.
Theo Sở Y tế tp hcm, F sẽ làm việc trực tuyến tại nhà.
Hoặc các cơ sở chăm sóc f khác với nhiều quy định ràng buộc.
Chứ không phải là làm việc như người bình thường không mắc bệnh.
Đồng thời, căn cứ trên tình hình thực tế tại thành phố.
Với mục tiêu kiểm soát dịch tốt để đảm bảo an ninh trật tự xã hội.
Và ổn định phát triển kinh tế.
Việc cho phép F đi làm là chưa phù hợp với thực tiễn.
Của thành phố.

mà phải là người đã tiêm đủ liều vaccine ngừa covid mười chín

Thì chúng ta thấy thành phố Hồ Chí Minh chúng ta mặc dù.
Là số ca tử vong đang giảm ở cái.